Kính chào quý vị và các bạn.
Bây giờ là bản tin 113 online cập nhật với những tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Sau khi có hành vi mua dâm với một người phụ nữ, Nguyễn Thanh Danh sinh năm 1982.
chú tỉnh Bến Tre đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong rồi lấy trộm tài sản của nạn nhân.
Công an quận Bình Tân đã tạm giữ Nguyễn Thanh Danh để làm rõ về hành vi giết người, cướp tài sản.
Ngày 21 tháng 10, đối tượng đến công viên Phú Lâm gặp một người phụ nữ để mua dâm.
Trưa ngày 23 tháng 10, Danh tiếp tục gọi người phụ nữ này đến nhà nghỉ trên đường tỉnh lộ 10, quận Bình Tân để mua dâm.
Sau đó đối tượng đề nghị được mua dâm mỗi ngày, nhưng người phụ nữ nói muốn vậy thì phải đưa tiền trước.
Danh lấy con dao có sẵn trong người đâm hai nhát vào cổ khiến nạn nhân tử vong.
Gây án xong, đối tượng lấy trộm bộ vòng vàng và chiếc điện thoại của nạn nhân rồi đón xe khách đi tỉnh Bình Phước.
Ngày 24 tháng 10, khi đối tượng đang lấy trộm xe máy ở huyện Phước Long, tỉnh Bình Phước thì bị người dân vây bắt giao cho cơ quan công an.
Tại đây, Danh tự khai nhận mình là hung thủ vụ giết phụ nữ trong nhà nghỉ ở quận Bình Tân.
Giả danh cán bộ phòng cảnh sát giao thông để tạo niềm tin, sau đó lừa đảo các nhà xe để chiếm đoạt tiền.
Đối tượng Lê Minh Hùng, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị phát hiện và khởi tố bị can về hành vi trên.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận sau khi biết các nhà xe dịch vụ thường lưu thông trên tuyến quốc lộ đi qua tỉnh Đắk Lắk.
Nên hắn đã giả danh là cán bộ phòng cảnh sát giao thông để nhờ các nhà xe nhận và vận chuyển một số hàng hóa cho mình.
Sau đó Hùng lại nhờ các nhà xe thanh toán tiền cho các loại hàng hóa đó cho bên bán trước.
Khi các nhà xe đồng ý, Hùng liên hệ một số đối tượng khác đến gặp các nhà xe để chuyển hàng và thu tiền hàng.
Tuy nhiên sau đó Hùng không trả tiền cho các nhà xe mà chiếm đoạt luôn số tiền này.
Trong vòng khoảng 2 tháng, đối tượng đã lừa nhận tiền của 13 nhà xe với tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 20 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với một đối tượng gây ra hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt gần 4 tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2014 đến ngày bị bắt, với chiêu trò là quen biết nhiều cơ quan tổ chức.
Có thể chạy để tuyển dụng nhân sự, bố trí nhà ở.
Và tuyển sinh đào tạo, Đỗ Lê Vũ, chú phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu đã thực hiện 6 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của các cá nhân trên địa bàn thành phố.
Trong đó có hai vụ lừa đảo xin vào biên chế ngành công an, lấy của các bị hại hơn 500 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, ngoài 6 vụ lừa đảo nói trên, Đỗ Lê Vũ còn khai nhận thực hiện 4 vụ lừa đảo xin việc khác.
Tại địa bàn quận Sơn Trà. Được biết, tổng số tiền đối tượng Vũ lừa đảo có bị hại là trên 3 tỷ 800 triệu đồng.
Số tiền lừa đảo Vũ dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xuất hiện tình trạng một số cơ sở kinh doanh núp bóng dịch vụ cầm đồ.
Kinh doanh tài chính đã giải tờ rơi, dán quảng cáo với nội dung mời gọi cho vay tiền mà không cần thế chấp tràn về vùng nông thôn.
Thực chất đây là hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Xã Phổ Quang, huyện Đức Phổ là xã thuần nông.
Song không khó để tìm địa chỉ vay tiền bởi các tờ rơi quảng cáo cho vay tiền được dán công khai tại các trụ điện ở khắp các đường làng ngõ xóm.
Thông tin rõ ràng, bắt mắt, lời mời gọi hấp dẫn như thủ tục nhanh gọn, cho vay không cần thế chấp, chỉ cần số điện thoại.
Qua công tác tuần tra, công an thị trấn Đức Phổ đã bắt quả tang nhiều đối tượng.
Dán tờ rơi quảng cáo sai quy định tại các trụ điện trên địa bàn.
Hoạt động của các đối tượng này chủ yếu là dán vào ban đêm, lúc vắng người thì tiến hành dán.
Trong khi đó, một số quần chúng nhân dân tốt đã phát hiện thông báo ngay cho công an thị trấn tiến hành lập biên bản.
Tại địa bàn huyện miền núi Ba Tơ, thực hiện đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm và các hành vi cho vay nặng lãi.
Xiết nợ, đòi nợ thuê, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Lãnh đạo công an huyện Ba Tơ đã bố trí cán bộ chiến sĩ đến các khu vực chợ, tuyến đường chính, khu dân cư.
Để tháo gỡ, tẩy xóa các tờ rơi quảng cáo trái phép này, đồng thời tuyên truyền nâng cao ý thức cảnh giác cho người dân.
Phòng ngừa nạn cho vay nặng lãi, góp phần đem lại cảnh quan môi trường, đô thị sạch đẹp.
Ngoài cái việc trả lại mỹ quan đô thị trên địa bàn thị trấn huyện Ba Tơ.
Thì thông qua đó chúng tôi đã tuyên truyền đến bà con nhân dân nhằm tránh xa những cái hệ lụy liên quan đến tín dụng đen.
Đồng thời vận động bà con nhân dân tham gia tố giác những cái hành vi liên quan đến việc phát tán và dán quảng cáo liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn huyện.
Tín dụng đen hay còn gọi là tín dụng phi chính thức là hoạt động tín dụng dân sự không qua hệ thống ngân hàng.
Hay tổ chức tín dụng chính thức, không đăng ký kinh doanh, không chịu sự quản lý của bất kỳ cơ quan quản lý nào.
Nhiều trường hợp người dân không hề biết.
Sau lưng thông tin của những tờ rơi quảng cáo kia là hoạt động của loại hình cho vay nặng lãi hay còn gọi là tín dụng đen với những hệ lụy xấu, khó lường.
Thời gian qua, nạn tín dụng đen kéo theo hàng loạt các tội phạm như là cố ý gây thương tích, lừa đảo, cưỡng đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, các hiện tượng đòi nợ thuê, đâm thuê chém mướn.
Việc xử phạt các đối tượng dán tờ rơi trái phép chỉ là xử lý bề nổi.
Điều quan trọng là mỗi người dân cần phải hiểu rõ cách thức vay, mức lãi suất khi vay cũng như những hệ lụy, rủi ro thường gặp để tự mình phòng tránh.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố các đối tượng Nguyễn Đại Việt.
Nguyễn Mạnh Thuyết, Nguyễn Xuân Thiện và Huỳnh Công Đức liên quan đến đường dây điều hành gái ngoại quốc mại dâm.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 10, một mũi trinh sát hình sự cơ quan này bất ngờ kiểm tra hành chính nhà nghỉ mùa hè nằm trong một con hẻm giữa phố Nguyễn Thiện Thuật với phố Hùng Vương, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Qua đó phát hiện hai phụ nữ quốc tịch Nga đang bán dâm cho hai người đàn ông Việt tại phòng 401 và 501.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan công an xác định Nguyễn Mạnh Thuyết cùng với hai đối tượng hành nghề xe ôm là Nguyễn Xuân Thiện và Huỳnh Công Đức có hành vi môi giới nhận tiền của khách làng chơi.
Rồi điều gái mại dâm ngoại quốc đến nhà nghỉ mùa hè để bán dâm hưởng tiền hoa hồng. Nguyễn Đại Việt là chủ nhà nghỉ.
Ngoài việc khởi tố 4 đối tượng nêu trên, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã xử phạt hành chính về hành vi mua bán dâm đối với hai khách người Việt và hai gái bán dâm ngoại quốc.
UBND thành phố Cần Thơ vừa ký quyết định phê duyệt phương án xử lý tang vật trong vụ anh Nguyễn Cà Rê bị phạt 90 triệu đồng khi đổi 100 đô la Mỹ sang tiền Việt ở tiệm vàng.
Quyết định nêu rõ số tiền 2.260.000 đồng tịch thu từ anh Nguyễn Cà Rê, 100 đô la Mỹ tịch thu của tiệm vàng Thảo Lực sẽ được chuyển vào kho bạc nhà nước Cần Thơ.
Còn 20 viên kim cương và 19.910 viên đá nhân tạo, cơ quan công an tịch thu tại tiệm vàng Thảo Lực sẽ chuyển cho kho bạc nhà nước Cần Thơ quản lý và xử lý tài sản theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, UBND tp Cần Thơ ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với anh Nguyễn Cà Rê, 38 tuổi, thợ điện.
Ngụ phường An Hòa, quận Ninh Kiều số tiền 90 triệu đồng vì vi phạm việc mua bán ngoại tệ tại tổ chức không được thu đổi ngoại tệ.
Anh Rê bị tịch thu gần 2,3 triệu đồng, số tiền đã được đổi từ tờ 100 đô la Mỹ, tương đương với 2,3 triệu đồng.
Tiệm vàng Thảo Lực bị xử phạt 180 triệu đồng với hành vi mua bán ngoại tệ tại tổ chức không được phép thu đổi ngoại tệ.
Ngoài ra, tiệm vàng này cũng bị xử phạt 70 triệu đồng đối với hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
năm triệu đồng đối với hành vi sản xuất hàng hóa không công bố tiêu chuẩn áp dụng theo quy định.
Và 30 triệu đồng đối với hành vi sản xuất hàng hóa có chất lượng không phù hợp với tiêu chuẩn đã công bố áp dụng.
Tổng số tiền cơ sở này bị xử phạt là 295 triệu đồng.
Hình phạt bổ sung là tịch thu 20 viên kim cương, 19.910 viên đá nhân tạo và 100 đô la Mỹ, tương đương 2,3 triệu đồng.
Thêm một vụ cháy lớn vừa mới xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay tại kho chứa vải, quần áo và giày dép của gia đình anh Chu Ánh Dương.
Ở xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, lửa bốc ra từ khu vực kho chứa vải, quần áo và giày dép của gia đình anh Chu Ánh Dương.
Những người trong gia đình anh Dương đã chi hồ người dân dập lửa, đồng thời báo cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Nghệ An đã điều động 3 đội phòng cháy chữa cháy với 6 xe chữa cháy.
Hai máy bơm và gần 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, do kho chứa nhiều vật liệu dễ cháy và thời tiết hanh khô nên ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng.
Thiêu dụi toàn bộ nhà kho chứa hàng hóa, ước tính thiệt hại lên tới nhiều tỷ đồng.
Đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, tránh lây lan sang nhà dân và showroom ô tô liền kề.
Trước đó vào ngày hôm qua, tại Nghệ An cũng đã xảy ra 3 vụ cháy liên tiếp tại xưởng sản xuất đệm mút.
Trạm biến áp và nhà dân đã gây thiệt hại lớn về tài sản.
Rất may là sau tất cả các vụ cháy đều không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân các vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vâng, không chỉ Nghệ An mà thời gian gần đây nhiều vụ cháy đã liên tiếp xảy ra tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Tại Hà Nội thì vừa qua cũng đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng khiến một người chết và bốn người bị thương.
Tại khu đô thị Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Nơi xảy ra cháy là một cửa hàng ghế sofa hoạt động kinh doanh tại ngôi biệt thự chưa được sử dụng.
Từ vụ cháy này cho thấy thực trạng đáng báo động về nguy cơ cháy nổ tại các khu nhà liền kề.
Và biệt thự đang bị sử dụng sai mục đích như là cho thuê làm nhà hàng, cửa hàng, kho chứa hàng hóa.
và là nơi ở tạm thời của công nhân.
Ghi nhận của phóng viên ANTV về thực trạng này.
Vụ cháy xảy ra tại xưởng sản xuất sofa ở BT4, khu đô thị Trung Văn, khiến một người chết và 4 người bị thương.
Hiện nay tại Hà Nội, không ít các căn biệt thự, nhà liền kề trở thành địa điểm kinh doanh.
Bên cạnh những ngôi biệt thự đã được hoàn thiện trở thành nhà ở thì có không ít các căn biệt thự.
Chỉ mới hoàn thiện phần thô, được sử dụng với mục đích khác là kinh doanh, kho chứa hàng hay trở thành quán ăn nhậu.
Việc sử dụng sai mục đích như thế này tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Rất nhiều căn nhà là chưa hoàn thiện.
Do đó họ tranh thủ tạm cho thuê để sử dụng vào cái mục đích khác thì cũng có rất nhiều nguy cơ cháy nổ.
Ví dụ như nhiều căn hộ hoặc là nhiều căn biệt thự thì thường thường là chưa có vách ngăn.
Thế khi họ thuê đến thì họ thường thường là tạo vách ngăn bằng những cái đồ tạm bợ, những cái vật liệu dễ cháy.
Hàng hóa thì để chất đống lên không theo hàng lối.
Trong đó khi là vừa ăn ở, vừa sinh hoạt, vừa sản xuất.
Do đó có thể là họ cũng đun nấu trực tiếp trong cái căn hộ mà mình thuê để mình ở đó.
Do đó là trong cái thời gian vừa qua là cái loại hình đó là rất là hay xảy ra cháy.
Và nhiều vụ đã cháy được gây đến chết người rất thương tâm.
Căn biệt thự này trở thành kho chứa hàng của một xưởng gỗ nằm ngay cạnh đó.
Bên trong căn biệt thự chứa đầy các sản phẩm làm từ gỗ.
Không chỉ là nơi chứa hàng.
Mà nó còn trở thành nơi ngủ của nhiều công nhân tại xưởng gỗ.
Qua công tác kiểm tra, cán bộ phòng cháy chữa cháy quận Bắc Từ Liêm cho biết.
Đây là việc sử dụng sai mục đích của căn nhà.
Chính vì vậy tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Chưa trang bị một cái gì, còn thậm chí là còn tường là còn như này, tường nề chưa xây chưa chắc, mà về nguyên tắc là ở đây không được phép làm như thế. Nhà đây là nhà thiết kế để ở chứ không phải là để kho chứa hoặc là để sản xuất ở đây. Hai nữa là về mặt nguyên tắc là nơi sản xuất và nơi ở là phải tách biệt ra. Với việc sử dụng sai mục đích như thế này,
Khi xảy ra cháy nổ, việc chữa cháy.

nhà này là nhà thiết kế để ở
thế không phải là để cho kho chứa hoặc là để sản xuất ở đây
Là đường đi lối lại trong căn hộ đó.
Là họ để không theo một nguyên tắc nào, do đó cán bộ chiến.
Sĩ là rất khó khăn trong công tác chữa cháy cũng như cứu người.
Bên cạnh việc sử dụng sai mục đích.
Thành địa điểm kinh doanh thì nhiều nơi.
Các căn biệt thự này lại là nơi ở tạm bợ của nhiều công nhân.
Họ sinh sống và ăn ở ngay tại các khu biệt thự bỏ hoang.
Với tính chất là sống tạm bợ nên công tác phòng cháy chữa cháy tại đây.
Không được người dân quan tâm và chú trọng.
Công nhân hoặc người dân đến ở thì thường thường là cái quản lý.
Bao giờ cũng gây khó khăn rất nhiều cho cơ quan quản lý nhà nước.
Mà cái đó thì đòi hỏi là chính quyền địa phương.
Cũng như là tổ dân phố là phải thường xuyên vận động tuyên truyền.
Người dân là chấp hành các quy định của pháp luật như đăng ký tạm trú tạm vắng.
Cũng như là quản lý chặt chẽ các nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Trong khi sinh sống tại đó.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Công Bốn, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Mỹ.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình về tội cướp tài sản.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tô Văn Hưng, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Thành, xã Cộng Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Nguyễn Thị Bình, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại xã Đông Phong.
huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, bị công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định truy nã về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này cao 1m52, sống mũi thẳng và có nốt ruồi chấm cách 0,3 cm trên trước đầu mắt trái.
Số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.